Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế dự báo rằng tăng trưởng kinh tế của Indonesia có thể suy giảm 3,9% trong năm nay.
Nếu nước này chứng kiến làn sóng lây nhiễm dịch COVID-19 thứ hai.
Đây sẽ là lần đầu tiên kinh tế của Indonesia bị suy giảm kể từ cuộc khủng hoảng tài chính năm 1998.
Chính phủ Indonesia đang tìm cách phục hồi kinh tế bằng cách mở lại một số lĩnh vực sau hơn 2 tháng phong tỏa một phần.
Theo báo cáo của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế, tăng trưởng kinh tế của Indonesia sẽ đạt 2,8% trong năm nay.
Nếu tránh được làn sóng lây nhiễm thứ hai.
Tổng thống Joko Widodo gần đây cũng lên tiếng cảnh báo nguy cơ xảy ra làn sóng lây nhiễm COVID-19 thứ hai.
Trong bối cảnh số ca nhiễm mới tăng vọt sau khi nới lỏng các hạn chế xã hội quy mô lớn tại một số khu vực.
Theo các số liệu mới nhất, Indonesia hiện ghi nhận 37.420 ca nhiễm COVID-19, số ca tử vong hiện là 2.
Chính quyền tỉnh Tây Java.
Đã quyết định kéo dài các hạn chế xã hội quy mô lớn đến ngày 26 tháng 6.
Sau khi các ca nhiễm mới gia tăng đột biến trong tuần qua.